Do chịu ảnh hưởng của nhiều trận bão và mưa lớn trên cầu Si tại xã Thiện Kế, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Đã bị gãy, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc đi lại, học tập của các em học sinh và giao thương buôn bán của người dân trong vùng.
Cây cầu Si được xây dựng từ năm 2001, sau nhiều trận mưa lũ lớn, tháng 7 năm 2016, trụ giữa của cầu đã bị gãy.
Trước tình hình đó, chính quyền xã Thiện Kế đã đặt biển cảnh báo nguy hiểm tại hai bên đầu cầu và làm đường tránh tạm để người dân qua suối.
Tuy nhiên những ngày qua mưa lớn kéo dài, lũ ống kéo về đã cuốn trôi đường tránh, khiến việc đi lại của người dân nơi đây gặp rất nhiều khó khăn. Lúc nó giờ bị lũ nó phá đi, cảm dân tình đi lại cảm thấy rất là bức xúc, bởi vì là cái vấn đề của mình là mùa cấy hái cánh đồng tất ở ngoài này, vận chuyển tất cả lúa má này nọ nó khó lắm, khổ sở lắm anh ạ, không phải là đơn giản đâu. Gọi như là hầu như là cũng có một số trẻ em phải nghỉ học vì vấn đề là có nước lũ là không thể đi qua được. Trước hết là ảnh hưởng là người dân đi lại rất là khó, trẻ con cũng đã ngã bao nhiêu lần là xe máy không đi lại được, công nhân đi lại đi làm thuê ở dưới Bá Thiện tức là về không về được, toàn phải đi đường vòng đường tránh trong kho bê.
Cây cầu Si nằm trên tuyến đường liên xã nối các xã Hợp Hòa, Thiện Kế, Ninh Lai và xã Sơn Nam, huyện Sơn Dương với tổng chiều dài gần 20 km.
Tuyến đường này do hạt quản lý giao thông huyện Sơn Dương quản lý, kinh phí duy tu bảo dưỡng hàng năm chỉ có 18 triệu đồng một km nên không đáp ứng được nhu cầu sửa chữa.
Cây cầu si đã bị gãy trục giữa gần một năm nhưng vẫn chưa được khắc phục.
Phương án tạm thời đang được Ủy ban Nhân dân xã Thiện Kế triển khai là đổ một lớp đất đá lên mặt cầu để người dân đi lại tạm thời.
Cầu Si bị sập thì chúng tôi đã kịp thời báo cáo Ủy ban huyện và thực hiện các biện pháp là cắm các biển báo cảnh báo nguy hiểm và tổ chức khắc phục tạm thời để cho nhân dân đi lại.
Ủy ban huyện sẽ hỗ trợ cái kinh phí để mua ống cống và một số cái rọ thép. Hiện nay chúng tôi đang tiếp tục là khắc phục làm cái đường tránh tạm thời.
Chính quyền và nhân dân xã Thiện Kế rất mong các cấp chính quyền địa phương và các bộ ban ngành xem xét sớm đầu tư xây dựng cây cầu mới để việc đi lại giao thương được thuận lợi.
Các em học sinh trong vùng đi học qua suối được an toàn mỗi khi mùa mưa lũ về.